Công nhân dân, mở đầu là thông tin đến từ Lào Cai. Một đối tượng đang là bị hại nhưng chỉ vì không.
Kiềm chế được hành vi đã trở thành kẻ gây án. Đó là vụ án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đưa.
Ra xét xử, trong đó đối tượng là Giàng A Phình, trú tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai với hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h 30 phút trưa ngày 31 tháng 1 năm 2019, Mai Văn Trung đã có hành vi trộm cắp.
Tài sản tại kiosk 109 đường An Dương Vương, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai. Khi phát hiện Trung.
Trộm cắp tài sản trong kiosk của mình, Giàng A Phình và Phạm Đức Minh đã đuổi theo. Chạy được.
Khoảng 400 mét thì Trung bị Phình và Minh đuổi kịp. Mặc dù đã được Minh căn ngăn nhưng Phình vẫn dùng.
Ống điếu đánh nhiều nhát vào vùng lưng, đầu và gáy của Trung khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Sau đó đối.
Tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Thấy không thể trốn chạy, sau khoảng 2 giờ gây án, Phình đã ra đầu.
Thú, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Giàng A Phình 20 năm tù giam. Cơ quan an ninh điều tra.
Công an Nghệ An cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Năng.
Tĩnh sinh năm 1976, quê quán tại xóm 11 xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, về tội làm.
Tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Năng Tĩnh nguyên là giáo viên trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An, lợi dụng vỏ bọc.
Là giáo viên dạy nhạc, Nguyễn Năng Tĩnh thường tuyên truyền những ca khúc có nội dung kích động.
Chống chính quyền, phá hoại tư tưởng, xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Ngoài ra, thông qua trang Facebook Nguyễn Năng Tĩnh, đối tượng có nhiều bài viết có dấu hiệu vi phạm.
Pháp luật, xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh. Ngày 29 tháng 5 năm 2019, cơ quan chức năng đã.
Bắt giữ Nguyễn Năng Tĩnh, thu giữ một xe máy, 5 thẻ ngân hàng chủ tài khoản Nguyễn Năng Tĩnh.
Hai điện thoại di động, một chứng minh nhân dân. Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Đang khi đang bán ma túy dạng cỏ mỹ cho con nghiện thì đã bị lực lượng.
Tuần tra công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên phát hiện và bắt quả tang.
Ngay tại hiện trường bắt giữ đối tượng, lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ 4 túi ni lông.
Chứa cỏ mỹ, một xe mô tô, một điện thoại di động. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Huỳnh Ngọc Đang.
Tổ công tác thu giữ thêm ba túi ni lông bên trong chứa cỏ mỹ. Qua đấu tranh, Đang khai nhận mua số.
Cỏ mỹ trên từ thành phố Quy Nhơn về bán. Hiện công an thị xã Sông Cầu đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng.
Lợi dụng đêm tối vắng vẻ, đối tượng Lương Đình Hùng sinh năm 1982, trú tại huyện Thọ Xuân.
Tỉnh Thanh Hóa đã lẻn vào trong trang trại của gia đình ông Phạm Văn Giao để chặt phá 139 cây.
Xoan, hai cây xà cừ, ước tính thiệt hại là 15 triệu đồng. Đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lương Đình Hùng khai nhận do có mâu thuẫn với ông Phạm Văn Giao.
Nên tối ngày 23 tháng 5, sau khi đi uống rượu về, Linh.
Lương Đình Hùng đã vác dao đến khu vực trang trại nhà ông Giao.
Chặt phá cây cối trồng trong trang trại để trả thù.
Công an huyện Thọ Xuân đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng Lương Đình Hùng để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, cuộc thi bắn pháo hoa quốc tế 2019 với chủ đề.
Những dòng sông kể chuyện sắp được diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Để chuẩn bị tốt cho sự kiện trọng đại lần này, lực lượng công an đã triển khai các phương án tổng thể.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Và cho đến giờ, công tác chuẩn bị đã hoàn tất nhằm đảm bảo an toàn cho hàng vạn du khách trong và ngoài nước.
Có thể chiêm ngưỡng nét đẹp của sự kiện này.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về phương án phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông.
Tại các dọc tuyến đường chính như Bạch Đằng, Trần Phú, Trần Hưng Đạo và nhiều tuyến trọng điểm khác.
Đều cấm dừng và đậu xe từ 15 giờ đến khi kết thúc sự kiện.
Để phục vụ cho các công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn cho khu vực bắn pháo hoa.
Tại cảng sông Hàn theo phương án chung của thành phố. Triển khai huy động.

Thưởng ngoạn cái cuộc thi trình diễn pháo hoa quốc tế được diễn ra rất là an toàn tuyệt đối. Diễn ra trong hơn một tháng, từ ngày mùng 1 tháng 6 đến ngày mùng 6 tháng 7, ngoài những đêm bắn pháo hoa,
Lễ hội pháo hoa quốc tế 2019 sẽ có nhiều các hoạt động phụ trợ diễn ra.
Như lễ hội đường phố, cuộc thi flash.

Hàng vạn du khách tham gia.
Chính vì thế, việc đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực tập trung đông người.
Luôn được chú trọng. Trao đổi thông tin, phối hợp với công an các tỉnh thành trên cả nước, trong đó thì công an là các đơn vị địa phương lân cận như là Quảng Nam, Huế, Quảng Trị, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây để nắm thông tin hoạt động của các băng nhóm, các đối tượng hoạt động lưu động có hành vi trộm cắp, cướp giật.
Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông đã sẵn sàng cho đêm khai mạc cuộc thi.
Với sự thành công của những lễ hội pháo hoa trước đây.
Năm 2019 này sẽ hứa hẹn để lại nhiều ấn tượng trong lòng du khách trong và ngoài nước.
Mặc dù bị nghiêm cấm, thế nhưng tình trạng khai thác cát trái phép.
Vẫn diễn ra từ lén lút cho tới công khai, thách thức lực lượng chức năng.
Mới đây tại tỉnh An Giang, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh đã phát hiện.
Và bắt quả tang hai phương tiện thủy đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 5 năm 2019, trong lúc tuần tra.
Tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tăng một phương tiện ghe sắt khoảng 20 tấn.
Do ông Trần Văn Ngời, chú tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu điều khiển.
Một phương tiện ghe gỗ khoảng 25 tấn do ông Nguyễn Văn Út, chú tại xã Phú Hữu.
huyện An Phú làm chủ đang thực hiện hành vi khai thác cát.
Tiến hành kiểm tra, cả hai chủ thuyền đều không xuất trình được giấy đăng ký.
Đăng kiểm giấy phép khai thác cát.
Số cát khai thác không phép đã được lực lượng chức năng yêu cầu hai phương tiện xả trả lại sông Tiền.
Đồng thời cả hai phương tiện bị lập biên bản xử phạt. Còn bây giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu của tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.

Chiếm đoạt tài sản. Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Văn Kỉnh, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Nguyễn Văn Yên, tên gọi khác là Tám Heo, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Điền, xã Ninh Quới, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Bị công an huyện Hồng Dân tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.